Thông tin từ huyện Côn Đảo, Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, địa phương vừa ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2, ca đầu tiên tại huyện đảo.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Trước đó, huyện Côn Đảo chuẩn bị tổ chức Đại hội Hội khuyến học và Đại hội chữ thập đỏ.
Các cơ quan chức năng đã thực hiện xét nghiệm tầm soát cho người dân ở một số khu vực theo mẫu gộp.
Kết quả mẫu gộp có trường hợp nghi nhiễm là dương tính sars cov hai.
Trong khi trước đó một ngày, người này đã tự đến xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Quân dân Y, huyện Côn Đảo cho kết quả âm tính.
Cơ quan chức năng huyện đã tổ chức khoanh vùng, đồng thời tiến hành truy vết khẩn trương và gửi mẫu về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để xét nghiệm khẳng định.
Hiện huyện đảo đang tiến hành khử khuẩn, truy vết, thực hiện các quy định về phòng chống dịch, đồng thời báo cáo về tỉnh để xin ý kiến chỉ đạo và triển khai thực hiện.